Sáng nay, Công an tỉnh Hậu Giang tiếp tục vào cuộc làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, đồng thời tiến hành hỗ trợ các gia đình nạn nhân.
Ngay trong sáng sớm hôm nay, Ủy ban Nhân dân và Công an thị xã Long Mỹ đã thành lập đoàn đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương thành phố Cần Thơ thăm hỏi, động viên và hỗ trợ bước đầu đối với gia đình hai nạn nhân bị thương là Trương Văn Chính và Nguyễn Thành Xuyên đang cấp cứu tại đây.
Trong chiều qua, Ủy ban nhân dân thị xã cũng đã hỗ trợ gia đình nạn nhân tử vong là Nguyễn Văn Tâm 2 triệu đồng.
Hiện tại thì chỗ tình hình sức khỏe chỗ anh Chính này là bị gãy xương sườn và đã bị thủng phổi.
Và cái bị dập gan nên là đang chỗ bác sĩ đã tiến hành phẫu thuật, tình hình hiện tại đang là tạm ổn, đang tiếp tục để theo dõi điều trị.
Riêng chỗ anh Xuyên thì là anh bị chấn thương chỗ đốt sống, thì chỗ đây cũng đang trong cái thời kỳ cho bác sĩ theo dõi để điều trị tiếp theo.
Cũng trong sáng nay, Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp với Công an thị xã Long Mỹ và các ngành liên quan đến hiện trường vụ tai nạn.
Để điều tra.
Tuy nhiên, do hiện trường bị xáo trộn nên cơ quan điều tra yêu cầu đơn vị thi công phải dựng lại như ban đầu.
Sau khi ghi nhận đo đạc, nhiều đồ vật đã được thu giữ để giám định.
Đến trưa, đoàn liên ngành đã họp nhưng chưa đưa ra kết luận chính thức về nguyên nhân của vụ tai nạn.
Trước đó vào khoảng 16 h 30 phút ngày hôm qua, tại công trình xây dựng trụ sở ngân hàng Kiên Long, phòng giao dịch thị xã Long Mỹ.
Xảy ra vụ tai nạn lao động làm ba công nhân là Nguyễn Văn Tâm, 42 tuổi, trú tại tỉnh Kiên Giang.
Trương Văn Chính, 37 tuổi.
Và Nguyễn Thành Xuyên, 30 tuổi, cùng chú tại tỉnh Hậu Giang, rơi từ giàn giáo ở tầng 2 xuống đất.
Vụ tai nạn làm anh Tâm tử vong do bị đa chấn thương nội tạng, gây mất máu cấp.
Hai anh Chính và Xuyên bị thương được đưa lên Bệnh viện Đa khoa Trung ương thành phố Cần Thơ cấp cứu ngay trong đêm.